Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Đà Nẵng cho biết vừa triệt xóa thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng Internet.
Do Huỳnh Trần Ngọc Sâm cầm đầu, bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua đấu tranh, Sâm và các đối tượng khai nhận tổ chức đường dây cờ bạc này từ tháng 1 đến nay.
Với tổng số tiền 1,5 triệu đô la Mỹ cá độ, tương đương khoảng 50 tỷ đồng Việt Nam.
Trong đó, Sâm là người trực tiếp liên hệ với một đối tượng chưa rõ nhân thân lai lịch.
Để nhận mạng cá độ bóng đá và tổ chức cho các con bạc đầu mối cấp dưới.
Sâm giao cho Hồ Văn Hải và Đặng Công Long mỗi người một trang mạng và giao trách nhiệm móc nối với các đối tượng khác.
Hình thành nên đường dây cờ bạc khép kín, có sự phân cấp, tổ chức chặt chẽ, sử dụng các phương tiện công nghệ cao để hoạt động phạm tội.
Với hành vi cưỡng đoạt tài sản, Bùi Thanh Nguyên, 21 tuổi, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng.
Đầu tháng 5 năm 2022, vì cần tiền tiêu xài nên một cháu gái 14 tuổi ở huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk đã nhắn tin đặt vấn đề vay tiền của Nguyên.
Nguyên yêu cầu cháu gái phải thế chấp bằng hình ảnh, video nhạy cảm để vay tổng số tiền 45 triệu đồng.
Đến ngày 18 tháng 5 thì cháu gái mất khả năng trả nợ nên Nguyên đã phát tán hình ảnh và clip nóng lên mạng xã hội để uy hiếp đòi nợ.
Sau khi biết chuyện, mẹ của cháu gái đã liên hệ với Nguyên để thỏa thuận trả nợ thay con.
Trong lúc Nguyên gặp nạn nhân để nhận tiền thì bị bắt giữ.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa triệu tập lập biên bản vi phạm hành chính 15 thanh thiếu niên điều khiển mô tô xe gắn máy.
Vi phạm luật giao thông đường bộ, gây nguy hiểm cho người và phương tiện khác, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Qua xác minh, lực lượng công an xã đã xác định nhóm 15 thanh thiếu niên đều trú tại huyện Tràng Định. Các đối tượng thường xuyên điều khiển.
Xe mô tô tháo hoặc dùng khẩu trang che biển số, điều khiển xe chạy bằng một bánh, chở người trên xe không đội mũ bảo hiểm.
Công an huyện đã triệu tập các thanh thiếu niên, lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính, tạm giữ phương tiện.
Phối hợp với gia đình giáo dục quản lý và yêu cầu nhóm thanh thiếu niên cam kết không vi phạm.
Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản về việc tăng cường các biện pháp phòng chống dịch và đáp ứng điều trị người bệnh.
Gửi các cơ sở khám chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị các cơ sở khám chữa bệnh tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và đáp ứng điều trị người bệnh mắc các bệnh truyền nhiễm, tiếp tục triển khai các biện pháp sàng lọc.
Phát hiện sớm người nghi mắc covid mười chín, đậu mùa khỉ, cúm A, sốt xuất huyết, kiểm soát nhiễm khuẩn.
Khoanh vùng cách ly, hạn chế lây nhiễm chéo, thực hiện phân luồng tiếp nhận điều trị người bệnh covid mười chín.
Và phân công hỗ trợ chỉ đạo tuyến theo chỉ đạo của Sở Y tế.
Công an huyện Dầu Tiếng, Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Toàn.
Chú xã Định Hiệp để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Toàn và vợ là Trịnh Thị Túc Giang.
Thường xuyên sử dụng sim số điện thoại di động để trao đổi mua bán số đề theo đài xổ số với các con bạc trên địa bàn huyện Dầu Tiếng.
Khám xét khẩn cấp nhà của đối tượng Giang và Toàn, cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều tang vật phơi đề.
Cùng điện thoại di động các đối tượng sử dụng để mua bán số đề cho các con bạc với số tiền hơn 90 triệu đồng.
Thưa quý vị, hiện nay tình hình cháy nổ trên địa bàn thành phố Hà Nội có diễn biến phức tạp.
Liên tục xảy ra cháy tại các nhà dân, khu tập thể, trung cư cũ.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm đã xảy ra 206 vụ cháy.
Khiến 12 người thiệt mạng và 10 người bị thương.
Những vụ cháy gây thiệt hại lớn về người phần lớn là bởi người dân thiếu kỹ năng xử lý sự cố.
Ngay từ lúc vụ việc mới phát sinh.
Và thực tế đó cho thấy rằng công tác phòng ngừa cháy nổ, trang bị kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Tại các khu công dân cư phải được tập trung đẩy mạnh hơn nữa.
Và mô hình nhà tập thể an toàn về phòng cháy chữa cháy ra mắt là một trong những cách làm sáng tạo.
Mà công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đang xây dựng và từng bước nhân rộng.
Phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Hiện tại, nơi đây tập trung 74 khu tập thể cũ, hầu hết đã xuống cấp và không đảm bảo an toàn.
Vì phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là tình trạng cơi nới, làm chuồng cọp.
Và hệ thống điện quá lâu năm, thường trực nguy cơ cháy nổ.
Từ những cái lý do đó thì Công an quận Hoàng Mai cũng đã tham mưu cho quận ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân ban hành và xây dựng cái kế hoạch xây dựng cái mô hình chuyên đề.
Nhà tập thể cũ an toàn về phòng cháy gắn liền với đảm bảo.
An ninh trật tự. Thì qua cái chuyên đề này thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho quận ủy.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân phát động một cái phong trào xã hội hóa.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và từ cái tuyên truyền sâu rộng đó thì.
Sự vào cuộc chung tay chia sẻ của các tổ chức cá nhân, các cơ quan doanh nghiệp.
Trên địa bàn đã chia sẻ ủng hộ các phương tiện về phòng cháy chữa cháy.
Đây cũng là thực trạng chung của 112 nhà tập thể cũ trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Và để có thể phòng ngừa, giúp người dân chủ động.
Xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh, công an quận Hoàng Mai.
Cũng đã cùng chính quyền địa phương xây dựng mô hình nhà tập thể an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy. Với các tiêu chí cụ thể, đảm bảo 100.
Các hộ dân được trang bị bình chữa cháy, mặt nạ phòng độc và bộ dụng cụ phá rỡ.
Quan trọng nhất là từng bước nâng cao ý thức của mỗi hộ dân.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn phường của chúng tôi có 74 các cái dãy nhà tập thể cũ.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành nhân rộng cái mô hình này.
Để trang bị đến tất cả đến các cái dãy nhà tập thể cũ.
Để đảm bảo mỗi một dãy nhà tập thể đều có những phương tiện và công cụ.
Về phòng cháy chữa cháy để đảm bảo đáp ứng kịp thời.
Khi có cái tình huống xảy ra cháy.
Chúng tôi đã đề nghị dân là coi chuồng cọp phải làm có cửa thoát ra vào.
Để cho nó thoát chạy hiệp hai cửa thông nhau.
Chứ để một cửa thì không chạy kịp.
Dân lúc giờ bối rối không làm kịp thì đề nghị dân phải chấp hành.
Theo chủ trương của Ủy ban cam kết vừa rồi.
Có cam kết rồi.
Thực tế cho thấy khi có cháy xảy ra tại các khu tập thể cũ.
Việc tiếp cận hiện trường của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Bởi vậy, những tình huống diễn tập như thế này sẽ thường xuyên được tổ chức.
Trong các khu dân cư trên địa bàn quận Hoàng Mai.
Để người dân có kỹ năng tốt hơn khi xử lý các sự cố cháy nổ.
Ngay từ lúc ban đầu, giảm thiểu thiệt hại và không để xảy ra thương vong về người.
Sau 5 ngày lẩn trốn, sáng nay hai đối tượng Nguyễn Quang Vinh và Nguyễn Đức Triệu.
Liên quan đến vụ án giết người xảy ra tại xã Bình Giáo, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
đã đến cơ quan công an đầu thú.
Vào tối ngày 12 tháng 7, nhóm của Vinh ngồi uống bia tại thôn Thanh Bình, xã Bình Giáo.
Thì xảy ra mâu thuẫn với Phạm Văn Hậu.
Trong lúc hai người cự cãi, Triệu đã dùng dao thủ sẵn đâm trúng vào ngực của Hậu.
Rồi rút dao bỏ chạy khiến Hậu tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau 5 ngày lẩn trốn, Vinh và Triệu đã đến công an xã Bình Giáo đầu thú.
Thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra.
Tại Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La và Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Năm đối tượng bị bắt gồm Trần Việt Anh, Nguyễn Thị Huyền Trang, Ngô Thị Hiền Lương.
Cán bộ thuộc Chi cục Dự trữ Nhà nước Sơn La, Nguyễn Thị Bình, nguyên Chi cục trưởng.
Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu và Nguyễn Quang Ngọc, Chi cục Dự trữ Nhà nước Mộc Châu.
Theo kết quả xác minh, từ năm 2020 đến năm 2022, các đối tượng đã tổ chức thực hiện.
Việc thuê bốc vác gạo nhập xuất kho, lập 18 hồ sơ thanh toán bốc vác với đơn giá không đúng thực tế.
Nhằm mục đích rút số tiền công bốc vác tranh lệch để hưởng lợi với tổng số tiền là trên 1,7 tỷ đồng.
Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng gồm Nguyễn Trọng Hồng.
Quê ở tỉnh Hà Tĩnh và Lê Thanh Tùng quê ở tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Hồng đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại thị trấn Tân Phú với tang vật thu giữ là 7 gói ma túy đá trọng lượng hơn 370 gram, 1,5 viên thuốc lắc.
Một súng tự chế, 12 viên đạn trì, bình hơi cay và gần 105 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt đối tượng Lê Thanh Tùng khi đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Thu giữ 4 gói ma túy đá với trọng lượng khoảng 200 gram.
Rạng sáng ngày hôm nay, nhận được tin báo có vỏ lãi bị chìm.
Đồn biên phòng Vĩnh Gia, Bộ đội biên phòng An Giang đã huy động 30 lượt cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng với chính quyền.
Và người dân khắc phục hậu quả, trục vớt người, phương tiện và hàng hóa.
Vỏ lãi có trọng lượng 40 tấn do ông Lý Văn Mít, Hội từ thiện xã Vĩnh Gia thuê chở gỗ để phục vụ việc cất nhà từ thiện.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, do chở quá nặng nên phương tiện đã bị chìm.
Lúc xảy ra tai nạn, trên vỏ lãi có 4 người, 3 người kịp thời bơi vào bờ, riêng ông Lý Văn Mít tử vong.
Hiện lực lượng chức năng và nhân dân tiếp tục khắc phục hậu quả vụ tai nạn, trục vớt số gỗ bị chìm và động viên cho các nạn nhân và gia đình.